Liên quan đến tình hình an ninh trật tự ở Đồng Nai, chỉ trong 3 ngày qua tại lòng hồ Trị An thuộc huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra hai vụ đuối nước thương tâm khiến 3 người tử vong.
Ngày 1 tháng 5 có hai trường hợp rơi xuống nước là anh Nguyễn Hoàng Vũ cùng bạn là anh Phạm Trường Khải. Tuy được những người bạn đi cùng lao xuống cứu nhưng chỉ cứu được anh Khải, còn anh Vũ bị chìm xuống nước sâu.
Nhận được tin báo, Công an huyện Vĩnh Cửu đến hiện trường tìm kiếm và đến 14 giờ cùng ngày đã vớt thi thể nạn nhân lên bờ. Trước đó 2 ngày, nhóm học sinh 4 em tại thành phố Biên Hòa đến bờ hồ Trị An để câu cá cũng đã xảy ra đuối nước khiến hai học sinh tử vong.